Cho đến sáng ngày hôm nay thì làn sóng người dân tự đi xe máy từ những tỉnh thành có nhiều khu công nghiệp lớn như thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương và Đồng Nai.
Trở về quê tại Kiên Giang tiếp tục tăng đột biến.
Và trước tình hình đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Kiên Giang đã tăng cường lực lượng đến các địa phương có cửa ngõ đi vào tỉnh, tiếp nhận người dân chu đáo và an toàn.
Là địa phương cửa ngõ có tuyến quốc lộ 80 đi qua và tiếp giáp với thành phố Cần Thơ.
2 ngày qua, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã tiếp nhận gần 4.000 công dân ở thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương và Đồng Nai đi xe máy về quê.
Trong đó có nhiều phụ nữ mang thai và trẻ em.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch và sức khỏe của người dân, Ban chỉ đạo chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Kiên Giang đã chỉ đạo huyện Tân Hiệp tăng cường lực lượng.
Trong đó giao cho công an huyện phối hợp với các lực lượng chức năng khẩn trương tiếp nhận, phân loại người dân theo từng địa bàn, bố trí nơi nghỉ ngơi tạm thời.
Phát thức ăn, nước uống và tiến hành xét nghiệm nhanh SARS-CoV-2.
Về đây thì chúng tôi phân công công an là cái lực lượng chính để phân luồng, phân loại rồi tổ chức đưa cho bà con đi xét nghiệm.
Sau đó giao cho cơ quan quân sự là cơ quan quản lý vấn đề đưa rước cho bà con, rồi mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể.
Chăm lo cái đời sống ăn uống cũng như cái nghỉ ngơi cho bà con để được về cho nó an toàn.
Để đón tiếp công.
Dân đi xe máy về quê.
Trong 2 ngày qua, lực lượng công an, quân sự và ngành y tế huyện Tân Hiệp đã ứng trực 24 trên 24 giờ làm việc không ngơi nghỉ.
Để chăm lo chú đáo và an toàn cho hàng nghìn người.
Những công dân sau khi được tập hợp theo nơi cư trú của từng huyện, thành phố đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Thì được lực lượng cảnh sát giao thông dẫn đường về địa phương để tiến hành khai báo y tế và đưa đi cách ly theo quy định.
Tuy nhiên, qua xét nghiệm nhanh đã phát hiện 4 trường hợp nghi nhiễm SARS-CoV-2.
Các trường hợp này được xe chuyên dụng trở về khu thu dung và điều trị của tỉnh Kiên Giang để chờ xét nghiệm PCR.
Nếu dương tính thì chữa trị.
Hiện nay thì lực lượng công an cũng bố trí các cái chốt ở cửa ngõ để đón tiếp.
Rồi hướng dẫn bà con khai báo y tế, rồi đưa về địa phương để cách ly theo quy định.
Sau khi cách ly xong thì bà con được về nhà.
Trường hợp mà bà con né các cái chốt mà khi về nhà làm lây lan dịch bệnh sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cũng trong 2 ngày qua, tại các chốt cửa ngõ khác của tỉnh Kiên Giang trên tuyến quốc lộ 6.
Thuộc địa bàn giáp danh giữa huyện Gò Quao với tỉnh Hậu Giang.
Đường tỉnh thuộc huyện Rồng Riềng tiếp giáp với thành phố Cần Thơ và Hậu Giang.
Đã tiếp nhận trên 3.000 người được lực lượng công an và chính quyền địa phương hỗ trợ đưa về quê an toàn.
Qua xét nghiệm nhanh và PCR phát hiện có nhiều trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 đã đưa đi cách ly điều trị.
Theo dự đoán, trong vài ngày tới, người dân về quê ở tỉnh Kiên Giang tiếp tục tăng.
Vì vậy, chính quyền tỉnh Kiên Giang đã chỉ đạo các huyện, thành phố tăng cường lực lượng.
Để kịp thời tiếp nhận bà con về quê an toàn.
Đồng thời khẩn trương kích hoạt thêm các khu cách ly để tiếp nhận bà con về cách ly tập trung đúng quy định.
Tránh lây lan dịch bệnh cho cộng đồng.